Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ mừng công câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân thăng hạng giải bóng đá vô địch quốc gia năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Năm 2022, mặc dù còn nhiều khó khăn, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã nỗ lực khắc phục vượt qua mọi khó khăn.
Quyết tâm thi đấu, hoàn thành mục tiêu thăng hạng chuyên nghiệp với thành tích xuất sắc, vô địch giải bóng đá hạng nhất quốc gia năm 2022 và giành quyền thăng hạng.
Mùa giải bóng đá chuyên nghiệp năm 2023, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân chính thức gia nhập và thi đấu tại giải vô địch quốc gia hay còn gọi là V-League 1.
Đây là niềm vui, là thành tích mang dấu ấn lịch sử của thể thao Công an Nhân dân nói chung và bóng đá Công an Nhân dân nói riêng trong 20 năm trở lại đây.
Để ghi nhận.
Những thành tích đã đạt được, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định tặng bằng khen cho 7 tập thể, 24 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác quản lý, huấn luyện và thi đấu của câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân trong mùa giải vừa qua.
Nhân dịp này, nhiều cá nhân tập thể xuất sắc được Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tặng giấy khen.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích mà lãnh đạo, ban huấn luyện, cầu thủ, cán bộ chiến sĩ, nhân viên của câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã đạt được trong mùa giải năm nay.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, các đơn vị chức năng của Bộ Công an khẩn trương triển khai các nội dung của đề án phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân theo hướng chuyên nghiệp, đảm bảo các quy định của pháp luật của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân tập trung nghiên cứu, xây dựng kế hoạch thi đấu giải bóng đá vô địch quốc gia năm 2023, chú trọng công tác chuẩn bị lực lượng cầu thủ đáp ứng yêu cầu chuyên môn ở tầm cao, đồng thời tăng cường huy động, khai thác các nguồn lực, tài trợ để tạo động lực mạnh mẽ cho câu lạc bộ phát triển.